Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Ubnd tp Hải Phòng vừa quyết định hỗ trợ kinh phí xây mới.
Và sửa chữa nhà cho hơn 3.000 hộ gia đình người có công với cách mạng.
Thành phố Hải Phòng sẽ xây mới số nhà là hơn 2.000 hộ.
Sửa chữa gần 1 hộ, kinh phí hỗ trợ bằng tiền là hơn 104 tỷ đồng.
Trong đó, hỗ trợ 40 triệu đồng một hộ xây mới nhà.
Và hỗ trợ 20 triệu đồng hộ sửa chữa nhà ở.
Nguồn kinh phí được thực hiện bằng ngân sách thành phố Hải Phòng.
Đây là việc làm ý nghĩa, kịp thời, hỗ trợ giải quyết về nhu cầu cấp thiết.
Đối với người có công, tiếp tục đẩy mạnh phong trào xã hội hóa.
Chăm lo chú đáo đối với người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tỉnh Tuyên Quang đã trao tặng 17.200 xuất quà trị giá hơn 3,1 tỷ đồng.
Cho các đối tượng chính sách người có công trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay, tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện chế độ ưu đãi hàng tháng.
Cho trên 7.000 đối tượng là bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.
Và người thân.
Nằm trong chương trình hoạt động an sinh xã hội và công tác đền ơn đáp nghĩa năm 2022.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã trao tặng 5 căn nhà tình nghĩa.
Cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đây là hoạt động thiết thực của Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Nhân dịp 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Nhân dịp này, Tổng công ty Điện lực miền Trung còn hỗ trợ xây nhà tỉnh nghĩa.
Cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn về nhà.
Trên địa bàn 13 tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Hướng đến kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945.
Tháng 8 năm 2020 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chiều ngày 24 tháng 7, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức lễ truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bảy mẹ.
Đã có nhiều công hiến hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay, Đà Nẵng có hơn 110.
Lượt đối tượng được xác nhận theo quy định của pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Liên đoàn Lao động Tp hcm tổ chức thăm và tặng quà 56 thương binh.
Cựu tù chính trị, gia đình liệt sĩ, người có công cách mạng.
Đang được phụng dưỡng tại trung tâm dưỡng lão Thị Nghè.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực nhằm khơi dậy lòng biết ơn.
Và giáo dục truyền thống cách mạng trong toàn thể cán bộ, nhân viên công chức công đoàn thành phố.